Các chương trình để khuyến khích hoạt động này là điều hết sức cần thiết.
Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng trao đổi kỹ hơn về câu chuyện này cùng với sự tham gia của khách mời chương trình.
Xin được trân trọng giới thiệu ông Trần Xuân Đích, Phó Cục trưởng Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học Công nghệ. Cảm ơn ông Trần Xuân Đích đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin chào quý vị khán giả. Vâng ạ. Trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời ông Trần Xuân Đích cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây. Tại nhiều nước.
Việt Nam có khoảng 40 quỹ đầu tư mạo hiểm có hoạt động đầu tư tài chính cho khởi nghiệp đổi mới sáng.